Kính chào quý vị và các bạn.
Tết Nguyên đán đã đến gần và trong những ngày tới, thời tiết ở các tỉnh miền Bắc nước ta.
Chủ yếu chịu ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ suy yếu dần.
Do vậy mà nền nhiệt độ tăng lên mỗi ngày.
Về đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ.
Ban ngày có lúc giảm mây hửng nắng, trời ấm áp.
Với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều mai ở Đông Bắc Bộ trong khoảng từ 19 đến 22 độ.
Sau đó tăng thêm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có thời tiết khá thuận lợi trong những ngày chuyển giao năm cũ và năm mới.
Phổ biến là nhiều mây về đêm và sáng, ngày giảm mây hửng nắng và ấm áp hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 20 đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng chậm 1 hai độ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn với khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời nhiều mây, đêm và sáng có sương mù nhẹ và có nơi có mưa nhỏ ở phần phía nam khu vực.
Trong ngày mai, nhiệt độ cao nhất từ 20.
Đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Sang đến ngày 30 và ngày mùng 1 Tết, nhiệt độ tăng dần mỗi ngày.
Trời chủ yếu rét về đêm và sáng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa rải rác với lượng không nhiều.
Và nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam.
Cao nhất trong 3 ngày tới ổn định ở mức là 27 ba mươi độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới vẫn mang thời tiết đặc trưng của mùa khô.
Trời phổ biến là không mưa, ban ngày có nắng, với nhiệt độ cao nhất ở khu vực Tây Nguyên.
Không vượt quá 30 độ, sáng sớm và đêm trời rét.
Khu vực Nam Bộ vẫn đang trong thời kỳ mùa khô.
nên thời tiết phổ biến là không mưa, ngày trời nắng giáo.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai 30 ba mươi ba độ.
Sau đó sẽ tăng thêm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ thì nhiệt độ có thể trên 34 độ.
Trời khá nóng vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.